Tín dụng đen tiếp tục là một trong những nhóm tội phạm được lực lượng công an tập trung trấn áp mạnh.
Và bạch tuộc của loại tội phạm này đã lan rộng khắp cả nước, đẩy không ít người dân rơi vào cảnh trắng tay, thậm chí là mất mạng.
Bằng nhiều thủ đoạn tinh vi, các đối tượng này giăng bẫy nhằm vào những người nhẹ dạ cả tin, những người túng quẫn.
Những người không có điều kiện theo dõi thông tin cảnh báo được đăng tải thường xuyên trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Phản ánh của nhóm phóng viên tại tỉnh Kiên Giang.
Công an phường An Hòa, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang vừa kiểm tra hành chính ngôi nhà khu số 8, phường An Hòa.
Phát hiện và tạm giữ các đối tượng gồm Tạ Quốc Hùng, sinh năm 1972, chú thành phố Hà Nội.
Lê Quang Tùng sinh năm 1992 và Bùi Quốc Anh sinh năm 2006 cùng chú tại thành phố Hải Phòng.
Thu giữ nhiều tài liệu vật chứng có liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng.
Tại cơ quan công an, ba đối tượng này khai nhận do không có nghề nghiệp ổn định, để có tiền tiêu xài.
từ tháng bốn năm hai nghìn hai mươi hai
Hai mươi hai, cả ba rủ nhau đến địa bàn tỉnh Kiên Giang thuê nhà để hoạt động tín dụng đen.
Các đối tượng đã cho nhiều nạn nhân vay với lãi suất 26% một tháng, tương đương với hơn 312% một năm.
Tổng số tiền cho vay gần 500 triệu đồng, trong đó số tiền thu lợi bất chính hơn 300 triệu đồng. Để tránh qua mặt cơ quan chức năng thì nhóm này là không trực tiếp làm hồ sơ vay vốn.